Nhằm siết chặt quy trình cũng như rà soát việc thực hiện phòng chống COVID-19 ở các khách sạn được chọn làm nơi cách ly.
Mới đây, đoàn kiểm tra liên sở đã có buổi kiểm tra đột xuất công tác tổ chức quản lý khu cách ly tập trung trên địa bàn một số quận ở thủ đô Hà Nội.
Tại địa bàn quận Ba Đình và Hoàn Kiếm, đoàn đã kiểm tra công tác phòng chống dịch ở hai khách sạn được sử dụng làm nơi cách ly.
Hiện có hơn 200 người đang thực hiện cách ly tại hai khách sạn này.
Đoàn kiểm tra đánh giá cao sự chủ động phòng chống dịch COVID-19 của cả hai khách sạn.
Đây là hai trong số 17 khách sạn được thành phố cho phép tiếp nhận và giám sát cách ly chuyên gia.
Cho nên đòi hỏi nhân viên khách sạn cần thực hiện nghiêm ngặt việc đón tiếp và khử khuẩn vệ sinh thường xuyên khu cách ly.
Xử lý rác thải theo đúng quy định. Các quy trình phòng chống dịch khép kín một chiều.
Tuy nhiên, với tình hình dịch bệnh còn phức tạp, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu quận Ba Đình và quận Hoàn Kiếm.
Cần tiếp tục kiểm tra các khu vực cách ly, kiểm soát chặt chẽ nguồn lây, quản lý tốt các trường hợp nhập cảnh.
Không để xảy ra tình trạng lây nhiễm chéo giữa nhân viên các khu cách ly với người cách ly.